Bắt đầu từ 8 giờ 15 phút tối ngày 13 tháng 7, hàng chục người dân hai xã Nam Sơn và Hồng Kỳ thuộc huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đã căng lều bạt ngăn xe rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Nguyên nhân được cho là những ngày gần đây nắng nóng, mùi hôi thối từ bãi rác ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Ngoài ra còn do thành phố chậm chi trả đền bù giải phóng mặt bằng, di rời các hộ dân sống xung quanh bãi rác.
Giờ trưa ngày 14 tháng 7, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, hàng chục hộ dân vẫn tập trung gần trục đường chính.
dẫn vào khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn.
Lều bạt, bình nước, thức ăn đều được người dân chuẩn bị để thực hiện việc chặn xe vào bãi rác.
Hàng trăm xe chở rác buộc phải quay đầu đưa rác về khu xử lý chất thải Xuân Sơn, Sơn Tây.
Hoặc dừng đỗ ngay ven đường vì không thể vào bãi rác.
Dân cũng khổ, thấy hôm nào mà nó mùi hôi thối như thế thì mình cũng phải ra để mình chặn lại, bớt lại cho nó bớt mùi hôi thối lại.
Tôi đã nhiều lần tôi phải cho con tôi, cháu tôi đi, cho các cháu tôi nó quá nhỏ.
Sáu đứa cháu nội tôi phải cho hết đi ra trọ.
Giờ chạy hết con độc hai ông bà.
Theo thông báo, đến hết quý 2 năm 2020, thành phố Hà Nội phải hoàn tất chi trả tiền đền bù.
Hơn 500 mét đất giải phóng mặt bằng xung quanh bãi rác.
Nhưng đến nay, nhiều diện tích đất ở, đất ao vườn.
Chưa được đền bù nên hàng trăm hộ dân vẫn chưa thể di rời.
Cuối năm 2018 là cho người dân trong vùng ảnh hưởng từ 0 đến 500 mét là di dời khỏi ra.
Như năm nay chuẩn bị bước sang năm 2021 rồi, vẫn chưa thấy cái gì cả.
Mong các cấp lãnh đạo là sớm di dời cho người dân trong vùng ảnh hưởng.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, do khó khăn trong việc xác nhận nguồn gốc đất.
Hiện tại còn gần 60 hectare đất nông nghiệp.
Chưa thực hiện việc bồi thường hỗ trợ.
Nhiều diện tích sắp tới, địa phương mới trình hội đồng thẩm tra và tổ chức công khai lấy ý kiến của nhân dân.
Mặc dù thì về cái chính sách thì đã vận dụng tối đa các quy định của pháp luật.
Cũng như là những chính sách khác để hỗ trợ, để đảm bảo ổn định đời sống người dân.
Tuy nhiên về mặt thực tế thì theo cái quan điểm người dân thì nó chưa phù hợp.
Nếu mà với cái mức giá đền bù như vậy thì khi mà dân di chuyển thì cũng không đảm bảo cuộc sống.
nội dung này về xã cũng không đảm bảo cuộc sống
Đã ghi nhận và cũng đã có báo cáo xuống huyện và thành phố.
Hiện chính quyền huyện Sóc Sơn đã vào cuộc gặp gỡ, đối thoại, vận động nhân dân giải tán.
Để không gây ảnh hưởng đến việc vận chuyển rác đến khu xử lý.
Ngoài ra, để tránh ủn ứ rác khu vực nội thành, công ty môi trường đô thị đã có báo cáo hỏa tốc.
Đề nghị cho phép phân luồng tiếp nhận rác về khu xử lý chất thải Xuân Sơn.
Sơn Tây, Hà Nội trong thời gian ngừng tiếp nhận rác ở bãi Nam Sơn.